Ngày 21 tháng 5 tại Hà Nội, Ban tổ chức cuộc thi tin học văn phòng thế giới Viettel 2019 tại Việt Nam.
Đã trao giải nhất cho ba nhà vô địch quốc gia về Microsoft Word, Microsoft Excel và Microsoft PowerPoint.
Đây sẽ là ba gương mặt tài năng trẻ đại diện cho Việt Nam tranh tài trong vòng chung kết quốc tế.
Được tổ chức tại New York, Hoa Kỳ từ ngày 28 đến ngày 31 tháng 7 năm hai.
Năm 2019 đánh dấu chặng đường 10 năm cuộc thi vô địch tin học văn phòng thế giới được tổ chức tại Việt Nam.
Cuộc thi đã góp phần thay đổi quan điểm đào tạo về tin học ứng dụng trong nước.
Đồng thời tạo ra phong trào học kỹ năng Microsoft Office theo tiêu chuẩn quốc tế MOS.
Xuất sắc vượt qua hơn 1.000 thí sinh tiêu biểu đến từ 105 đội tuyển của các trường đại học.
Học viện, cao đẳng và phổ thông trên khắp cả nước.
Em Lê Khang Hiếu, học sinh trường phổ thông trung học Đoàn Thị Điểm.
Greenfield Hưng Yên đã trở thành tân vô địch.
Em Trần Hoàng Anh, sinh viên trường Đại học Ngoại thương, giành ngôi vô địch môn Microsoft Excel.
Và em Nguyễn Lưu Hoàng Anh, học sinh trường Trung học phổ thông Đinh Thiện Lý.
Thành phố Hồ Chí Minh, giải nhất môn Microsoft Word.
Kết quả này cho thấy trình độ tin học và công nghệ thông tin quốc tế của học sinh sinh viên Việt Nam.
Tiến bộ rõ rệt trong những năm gần đây.